Tối ngày 9 tháng 11, trong không khí tưng bừng của Ngày hội Đại đoàn kết dân tộc kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã về dự và chung vui với bà con khu dân cư số 14, phường Phú Thượng, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Bí thư Thành ủy Hà Nội biểu dương những thành quả mà cán bộ và nhân dân khu dân cư số 14 đã đạt được trong thời gian qua.
Nhấn mạnh vai trò vị trí thủ đô vừa là trung tâm đầu não chính trị, hành chính quốc gia, trung tâm lớn về văn hóa, khoa học, giáo dục, kinh tế và giao dịch quốc tế và cũng là trái tim của cả nước.
Bí thư Thành ủy Hà Nội mong muốn chi bộ, ban công tác mặt trận, các đoàn thể phát huy, làm tỏa sáng hơn nữa những giá trị, vẻ đẹp, cốt cách tinh thần của người Hà Nội.
Nhất là trong cộng đồng có nhiều bạn bè quốc tế sinh sống.
Đồng chí cũng mong Mặt trận Tổ quốc, cấp ủy, chính quyền địa phương mở rộng mô hình của khu dân cư 14 để góp phần xây dựng thủ đô ngày càng giàu đẹp, văn minh, hiện đại, thành phố bình yên và đáng sống.